Tại Quảng Bình, hội thảo lý luận lần thứ 7 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào với chủ đề.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong tình hình mới đã bế mạc và thành công tốt đẹp.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Vị Thun, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào, trưởng đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào đã tham dự hội thảo.
Sau hai báo cáo đề dẫn của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trưởng đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam với chủ đề Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị ở Việt Nam trong tình hình mới.
Và của đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phị Thun, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào, trưởng đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào với chủ đề.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của chế độ dân chủ nhân dân tại Lào trong tình hình mới.
Các đồng chí lãnh đạo, nhà lý luận, nhà khoa học của hai đảng đã trình bày 10 báo cáo tham luận tập trung đề cập.
Những vấn đề cốt yếu quan trọng nhất của công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị của mỗi đảng.
Như xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh về tư tưởng chính trị trong tình hình mới.
Xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị và đội ngũ cán bộ tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với thực tiễn.
Các báo cáo tại hội thảo thảo luận sôi nổi và đi sâu phân tích thực trạng và giải pháp của mỗi nước.
Các tham luận cũng chỉ rõ và nhấn mạnh vai trò then chốt của Đảng trong lãnh đạo đất nước.
Nêu bật tính tiên phong của Đảng trong quá trình lãnh đạo công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Trong tình hình mới ở Việt Nam và Lào.
Kết quả của hội thảo có ý nghĩa thiết thực và sâu sắc cả về lý luận và thực tiễn.
Giúp các cơ quan nghiên cứu lý luận của Việt Nam và Lào nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác.
Tham mưu hoạch định chủ trương đường lối chính sách cũng như trong chỉ đạo thực tiễn về công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Và thành công trong công cuộc đổi mới của mỗi nước.